Tấn công bằng tên lửa nhằm vào tàu chở dầu Pollux mà lực lượng này cho là tàu của Anh ở Biển Đỏ. Trong tuyên bố, người phát ngôn của Houthi nêu rõ lực lượng này đã bắn nhiều tên lửa nhắm trực tiếp và chính xác vào tàu chở dầu Pollux được cho là của Anh. A Panamanian flagged tanker carrying the United States State Department announced this alarming incident by sea trade.
Người phát ngôn này tuyên bố Houthi sẽ tiếp tục các vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào các tàu thương mại liên quan đến Israel và các tàu đến Israel qua Biển Đỏ và Vịnh Aden. According to reports, the port city server of CSKA on January 24th with its destination being the port of Orenburg.
Thậm chí sẽ mở rộng các cuộc tấn công nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với người Palestine.
Vụ tấn công xảy ra vào ngày 16 tháng 2 khi tàu Pollux treo cờ Panama chở dầu thô đang trong hành trình đến Ấn Độ. The vessel is owned by Ocean Front Maritime Co. SA and managed by Sea Trade Marine SA. Quân đội.
Đã tham gia ứng phó, cả tàu và thủy thủ đoàn đều an toàn.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh quyết định của Mỹ về việc đưa Houthi vào danh sách tổ chức khủng bố toàn cầu có hiệu lực cùng ngày.
Ngày 17 tháng 2, người đứng đầu phong trào Hồi giáo Hamas, ông Ismail Haniyeh đã tái khẳng định yêu cầu của lực lượng này về một lệnh ngừng bắn hoàn toàn tại dải Gaza.
Trong tuyên bố, ông Haniyeh nhấn mạnh các yêu cầu của Hamas bao gồm chấm dứt giao tranh, lực lượng chiếm đóng rút khỏi dải Gaza, dỡ bỏ phong tỏa.
Đồng thời những người phải di tản được cung cấp nơi trú ẩn an toàn.
Ông nêu rõ những người sơ tán khỏi khu vực phía bắc Gaza phải được trở về nhà, đồng thời các tù nhân Hamas bị phạt tù dài hạn tại Israel phải được trả tự do.
Người đứng đầu Hamas đưa ra tuyên bố trên sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 16 tháng 2 kêu gọi tạm ngừng bắn tạm thời. אסור לכם לפספס, את מפגש העיר ולשחרר את
Để đưa các con tin bị giữ ở Gaza ra khỏi vùng lãnh thổ này theo thỏa thuận trao đổi tù nhân bị giam giữ tại Israel.
Ông Biden xác nhận đã có cuộc trao đổi với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu về vấn đề này.
Và đàm phán đang diễn ra.
Trong một diễn biến khác, Ai Cập cho biết nước này đang xây dựng một trung tâm hậu cần ở khu vực cửa khẩu biên giới Rafah thuộc tỉnh này.
Để tiếp nhận hàng viện trợ nhân đạo do Ai Cập, các nước cũng như các tổ chức khu vực và quốc tế gửi cho người dân dải Gaza.
Trung tâm hậu cần này có đầy đủ các tiện nghi và điện cần thiết để đảm bảo hoạt động vận tải diễn ra suôn sẻ.
Hai bác sĩ người Cuba bị một nhóm khủng bố tại Kenya bắt cóc hồi tháng 4 năm 2019 có thể đã thiệt mạng tại Tây Nam Somali.
Thông tin được nhóm cực đoan Al-Shabaab đưa ra vào ngày hôm qua trong một tuyên bố đăng tải trên Telegram.
Theo các nguồn tin tại Cuba, bác sĩ đa khoa Herrera Correa và bác sĩ phẫu thuật Rodriguez Hernandez.
Bị các tay súng Al-Shabaab có liên hệ với tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bắt cóc ở Kenya hồi tháng 4 năm 2019.
Và hiện chưa rõ họ đã được đưa tới Somali vào thời điểm nào.
Cả hai đều là thành viên của nhóm chuyên gia y tế Cuba tới Kenya làm việc trong khuôn khổ hợp tác y tế song phương.
Sau vụ bắt cóc, chính phủ Cuba đã thành lập nhóm công tác riêng để theo dõi vụ việc.
Và duy trì liên lạc cấp cao với cả chính phủ Kenya và Somali để tìm cách trả tự do cho hai bác sĩ.
Hiện Bộ Ngoại giao Cuba chưa xác nhận thông tin hai bác sĩ có thể đã thiệt mạng.
Cựu Thủ tướng Thái Lan Thaksin Shinawatra đã được trả tự do 6 tháng sau khi ông trở về nước sau thời gian sống lưu vong.
Chiếc ô tô chở ông Thaksin rời bệnh viện cảnh sát ở Bangkok vào 6 giờ 6 phút ngày 18 tháng 2 theo giờ địa phương.
Nơi ông được điều trị y tế và chấp hành 6 tháng bản án một năm tù.
Theo Bộ Tư pháp Thái Lan, cựu thủ tướng 74 tuổi nằm trong số 930 tù nhân được chấp thuận trả tự do trong tháng này.
Ông đủ điều kiện để được tha vì ông đã hơn 70 tuổi và mắc một căn bệnh hiểm nghèo.
Trước đó, ông Thaksin đã trở về Thái Lan vào ngày 22 tháng 8 năm 2023 sau 15 năm lưu vong.
Để đối mặt với hình phạt vì tội tham nhũng và lạm quyền khi còn đương chức trước năm 2006.
Ông bị kết án 8 năm tù.
Sau đó được giảm xuống còn một năm do có được ân xá của Hoàng gia Thái Lan.
Trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán từ ngày 10 tới ngày 17 tháng 2.
Số lượng hành khách sử dụng các phương tiện giao thông ở Trung Quốc đã vượt trên 2,3 tỷ lượt, tăng mạnh so với năm trước.
Đây là dữ liệu mới được Trung Quốc công bố trong ngày hôm qua, 17 tháng 2.
Cụ thể, số lượng hành khách sử dụng dịch vụ đường sắt trong 8 ngày nghỉ Tết là hơn 99,6 triệu lượt.
Sử dụng đường hàng không là 18 triệu lượt và đường thủy là 9,4 triệu lượt.
Trong khi đó.
Số lượng hành khách đi trên các tuyến đường cao tốc ghi nhận ở mức cao với hơn 2,1 tỷ lượt.
Riêng trong ngày 17 tháng 2, 308 triệu lượt hành khách đã được vận chuyển.
Tăng 34% so với cùng kỳ năm ngoái và mức trước đại dịch COVID-19.
Dịch vụ đường hàng không, đường thủy và đường bộ cũng tăng mạnh từ 25 đến 42%.
Xuân vận năm 2024 tại Trung Quốc kéo dài 40 ngày, từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 5 tháng 3.
Còn tại nước Anh, hàng trăm trẻ em đã bị bệnh sởi trong những tuần gần đây.

Có khả năng lây nhiễm cao và là một trong một số trường hợp đã có thể gây tử vong.
Cuối tháng 1 năm 2024, Anh đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp cấp quốc gia đối với dịch bệnh sởi.
Các quan chức tại Anh lo ngại đợt bùng phát ngày càng tăng ở West Midlands.
Có thể lan sang các thị trấn và thành phố khác.
Theo thống kê, khoảng 3,4 triệu trẻ dưới 16 tuổi có nguy cơ nhiễm virus sởi do chưa được tiêm chủng.
Cơ quan y tế Anh cũng đang gửi tin nhắn đến tất cả các phụ huynh kêu gọi tiêm chủng cho con mình.
Các phòng khám và xe tiêm chủng lưu động cũng được thành lập hướng tới các cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Bệnh sởi có thể dẫn đến những biến chứng nghiêm trọng như viêm phổi, viêm màng não hoặc khuyết tật lâu dài.
Chẳng hạn như điếc hoặc thậm chí tử vong trong một số trường hợp.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, số ca mắc sởi đã tăng vọt lên trên 30.000 ca ở châu Âu.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2023, cao gấp 30 lần so với năm 2022.
Thưa quý vị, theo một báo cáo mới được cơ quan y tế Palestine công bố.
Chiến dịch tấn công tổng lực của quân đội Israel vào dải Gaza từ đầu tháng 10 năm 2023 đến nay.
Đã khiến hơn 12.300 trẻ em thiệt mạng, chiếm 43% tổng số người chết.
Những đứa trẻ sống sót, ngoài chịu cảnh đói khát thì đang phải chịu các tổn thương tâm lý do chiến tranh.
Trong bối cảnh đó, nhiều tình nguyện viên đã triển khai các chương trình tạo niềm vui.
Giúp giảm bớt căng thẳng cho trẻ em bị ảnh hưởng trong cuộc xung đột.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Đoàn kết, yêu thương, chúng tôi đã giúp những nụ cười nở trên khuôn mặt các em, những đứa trẻ không được xem TV cả trăm ngày qua. Thời gian qua, Sarek Youth Forum cùng nhiều nhóm tình nguyện đã tới các trung tâm sơ tán ở phía nam Gaza, mang đến nhiều hoạt động vui chơi giải trí cho trẻ em.
Đối tượng thường bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong xung đột.
Chúng tôi đến đây để làm dịu đi những tổn thương tâm lý của các em sau những tháng ngày bom đạn.
Chúng tôi làm hết khả năng của mình để tổ chức các hoạt động mang đến cho các em niềm vui.
Niềm hạnh phúc và thật nhiều tiếng cười.
Chúng tôi muốn sau những trải nghiệm này, các em quay về nhà với một tinh thần thoải mái và phấn chấn hơn.
Bản thân những tình nguyện viên này cũng phải chịu ảnh hưởng bởi xung đột.
Nhưng họ đã và đang cố gắng vượt lên hoàn cảnh để mang lại giá trị cho cộng đồng.
Chúng tôi rất vui khi chơi cùng bọn trẻ, không chỉ giúp các em.
Tôi cũng cảm thấy bản thân mình được giải tỏa bớt căng thẳng.
Tôi cũng có nhiều áp lực, cũng phải di tản từ Bắc Gaza tới Khan Yunis, rồi đến Rafah.
Chúng tôi đang cố gắng sống tích cực và truyền đi nguồn năng lượng tích cực đến những người khác.
Cuộc xung đột Israel-Hamas.
Đã khiến hơn 2,3 triệu người ở dải Gaza rơi vào cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Với khả năng tiếp cận thực phẩm và nước uống rất hạn chế.
Không có nhiên liệu và hệ thống y tế bị tê liệt.
Sống trong hoàn cảnh an ninh bấp bênh như vậy.
Một số trẻ đã tự cô lập bản thân và có những phản ứng sợ hãi.
Trong khi những trẻ khác trở nên bạo lực hơn so với trước khi xảy ra xung đột.
Các con tôi bị ảnh hưởng rất nhiều bởi những gì đã xảy ra với chúng.
Gia đình tôi đang ngồi trong nhà nói chuyện.
Thì bỗng nhiên trần nhà đổ sập xuống.
Chúng tôi vội vã chạy ra khỏi nhà.
Các con tôi, đứa thì bị thương, chảy máu, đứa thì khóc lớn vì hoảng sợ.
Chứng kiến cảnh máu đổ, người chết thật sự quá khó khăn với bọn trẻ.
Con trai và con gái tôi giờ vẫn thường xuyên cắn móng tay.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF ước tính.
Gần như tất cả trẻ em ở Gaza, khoảng hơn 1 triệu em.
Cần được hỗ trợ về sức khỏe tâm thần.
Và cách duy nhất để cung cấp hỗ trợ về sức khỏe tâm thần và tâm lý trên quy mô lớn.
Là Hamas và Israel đạt được một lệnh ngừng bắn.